Trước điều kiện thời tiết khắc nghiệt như năm nay, nhiều diện tích hoa đang phát triển nhanh ngoài tầm kiểm soát của người trồng.
Người trồng hoa nói chung và ở Phù Liễn, xã Hồng Phong, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương nói riêng.
Đang đứng trước nguy cơ thất thu nếu thời tiết khắc nghiệt như hiện nay.
Cách trồng và chăm sóc các loại hoa Tết ở Phù Liễn như cúc, violet hay đồng tiền được dựa trên kinh nghiệm đúc kết từ nhiều năm.
Từ chọn giống, thời điểm trồng và thời gian ngắt điện.
Tuy nhiên, việc thời tiết không theo quy luật đã khiến mọi tính toán của người trồng hoa không còn giá trị.
Theo người dân, hàng năm đến thời điểm này đã xuất hiện nhiều đợt rét sâu, rét đậm.
Tuy nhiên trong 2 tháng trở lại đây, thay vì rét sâu, trời liên tục nóng ấm, khô hanh.
Sự sinh trưởng và phát triển của các diện tích hoa Tết đã nằm ngoài tầm kiểm soát của người trồng.
Hiện nay còn cách thời điểm Tết Nguyên đán gần một tháng, nhưng nhiều diện tích hoa ở Phù Liễn đã nở bung.
Và nhiều diện tích khác cũng đang phát triển mạnh.
Nếu thời tiết tiếp tục nóng ấm như hiện nay sẽ không thể chờ bán Tết.
Ngoài ra, ở Phù Liễn còn có một diện tích không nhỏ được người dân trồng đào.
Thời điểm vặt lá đào được tính toán dựa trên giống đào, độ tuổi của cây và tiết lập xuân.
Tất cả ba yếu tố trên đều được người dân tuân thủ nghiêm ngặt.
Tuy nhiên, có một yếu tố người dân không lường trước được, đó là diễn biến của thời tiết.
Thời tiết liên tục ấm, nóng, khô hanh trong thời gian qua đã khiến cho nhiều cây đào nở rộ trước Tết Nguyên đán cả tháng.
Bên cạnh đó, thời tiết nắng ấm cũng đã làm cho nhiều cây đào không ra nụ mà ra lộc.
Khiến cho nhiều người dân ở Phù Liễn phải thêm một công đoạn là vặt hết lộc đi để cây đào phát triển nụ và hoa.
Thời gian tính vặt lá này thì trong vòng 55, 50 đến 55 ngày.
Thế mà.
Nếu mà ấm thì là nó lở trước, mà nó mà vừa thời tiết vừa rét vừa bình thường thì nó lở vừa.
Nếu mà toàn ấm thì là lúa lở trước.
Thấp thỏm chờ Tết, người dân làng Phù Liễn mong chờ nhất là trong những ngày tới.
Nhiệt độ sẽ hạ thấp, xuất hiện các đợt rét sâu để kìm hãm sự phát triển của các loài hoa.
Nếu không có rét thì Tết năm nay cả làng hoa Phù Liễn sẽ có nguy cơ mất trắng.